Tết là ngày lễ đoàn viên, là ngày mà ai ai cũng muốn được trở về sum vầy bên gia đình.
Nhưng đối với những phạm nhân tại các trại giam, tạm giam trên cả nước, ước mơ đó đã ngoài tầm với.
Vì vậy, thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước, cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương.
Đang tích cực triển khai kế hoạch vui xuân đón Tết với nhiều hoạt động đầy ý nghĩa và thiết thực.
Để tạo ra không khí vui tươi đầm ấm cho hơn 200 học viên ổn định tâm lý ăn Tết xa gia đình.
Đến thăm cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương vào những ngày Tết Nguyên đán.
Chúng tôi cảm nhận rõ không khí xuân nơi đây.
Mỗi học viên một việc, người trang hoàng nhà cửa, treo băng rôn, cờ hoa, ai nấy đều vui vẻ.
Hăng say lao động, sản xuất.
Để mỗi học viên có một cái Tết tươm tất và ý nghĩa.
Cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh đã chuẩn bị đầy đủ nguồn lương thực, thực phẩm.
Ngoài những thực phẩm như rau xanh, thịt lợn, gà, học viên tự tăng gia sản xuất.
Cơ sở còn đặt thêm gạo, bánh kẹo và một số thực phẩm, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Học viên tụi em năm nay đón Tết ở cơ sở thì được cơ sở rất quan tâm.
Và các thầy giúp đỡ chúng em tạo mọi điều kiện cho thăm gặp, từ thăm gặp.
Từ việc sinh hoạt của anh em và đồ dùng các thứ Tết thì cơ sở tạo điều kiện cho anh em sinh hoạt mua sắm đầy đủ.
Thì em ăn Tết là năm thứ hai ở cơ sở rồi, em cảm thấy bằng cái Tết xa gia đình nhưng mà được sự quan tâm của cơ sở.
Các thầy ở đây cũng phần nào tình cảm là cũng không thấy nhớ nhà mấy.
Bên cạnh đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cũng được cơ sở đặc biệt quan tâm với phương châm an toàn đặt lên hàng đầu.
Đối với cơ sở hiện nay, chúng tôi đã bằng đủ mọi nguồn lực chăm lo cho học viên về cả mặt tinh thần và vật chất.
Vì cũng biết rằng là học viên ở đây thiếu thốn tình cảm, thiếu thốn các cái nguồn lực.
Và do vậy thì cán bộ toàn lực thì làm sao chăm lo cho các em như một gia đình lớn.
Tạo cho các em cái tình cảm ở mức tốt nhất để chăm lo đón Tết.
Bằng những hoạt động chăm lo Tết thiết thực.
Đầy tình cảm và trách nhiệm của cán bộ.
Ban lãnh đạo cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương trong dịp Tết Mậu Tuất 2000.
Sẽ tạo động lực tích cực giúp học viên rèn luyện, phấn đấu cai nghiện trở về với gia đình và xã hội.